Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 6, Festival Du lịch biển Tam Kỳ năm 2019 với chủ đề Tam Kỳ đến và khám phá.
Đã được tổ chức tại quảng trường biển Tam Thanh, tỉnh Quảng Nam.
Festival với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao đã thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương tới tham dự.
Chương trình khai mạc Festival Du lịch biển Tam Kỳ năm 2019 và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Tam Thanh Biển Gọi.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ tổ chức vào tối ngày 14 tháng 6 là điểm nhấn của chuỗi sự kiện tại festival.
Chương trình được dàn dựng với chủ đích tôn vinh những giá trị truyền thống, đặc trưng về đời sống văn hóa quê hương xứ Quảng.
Thông qua việc biểu diễn các loại hình nghệ thuật văn hóa dân gian như dân ca, bài tròi, bả trạo.
Đã để lại ấn tượng trong lòng người dân địa phương và du khách.
Về thăm quê, nhân tiện là có lễ hội, cảm nhận của tôi rất là phấn khởi.
Khi là đã về quê và cũng đã được tham dự, hiện tại buổi tối hôm nay được tham dự lễ hội ở tại vùng biển, chương trình nghệ thuật đêm hôm nay.
Thì rất là đông vui nhộn nhịp, tất cả mọi người ở khắp mọi nơi về dự lễ hội, ai cũng rất là hào hứng, cảm thấy là rất là bồi hồi và rất là phấn khởi và cũng rất là xúc động.
Khi quê hương mình là ngày càng phát triển như thế này.
Festival có nhiều hoạt động hấp dẫn, đậm đà bản sắc xứ Quảng như con đường thuyền thúng, giải bóng chuyền nữ bãi biển quốc tế, lễ hội ẩm thực, bơi lội, lắc thúng chai, hô hát bài chòi, hội thi mỹ thuật thiếu nhi, hội trại thanh niên thành phố Tam Kỳ.
Đặc biệt, giải bóng chuyền nữ bãi biển được nâng lên 14 đội bóng tham gia, trong đó có hai đội bóng nước ngoài đến từ Thái Lan và Singapore.
Hoạt động Festival du lịch biển Tam Kỳ năm 2019 thì cũng nằm trong chủ trương chung của thành phố.
Gọi và góp sức trong sự phát triển du lịch của thành phố, đặc biệt là du lịch cộng đồng. Thì tất cả các hoạt động của festival thì đã và đang diễn ra và được sự tham gia cũng như ủng hộ rất là nhiều của cộng đồng.
Điều mong muốn nhất của thành phố Tam Kỳ là mong muốn là để lại một cái ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Ngoài những hoạt động diễn ra trong kỳ festival thì sẽ còn một số hoạt động sẽ tiếp tục duy trì vào các hoạt động thường niên của thành phố, ví dụ như các hoạt động là hội thi lắc thúng, giải thi bơi.
Festival Du lịch biển Tam Kỳ 2019 là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Năm Cù Lao Chàm, Hội An được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.